Một vụ khai thác trái phép rừng pơ mu có quy mô lớn thuộc nhóm 2A vừa xảy ra tại tiểu khu 12.
Thuộc lâm phần quản lý của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Grongbong, tỉnh Đắk Lắk.
Tình trạng này diễn ra không chỉ một lần, thế nhưng đối tượng khai thác vẫn chưa được ngăn chặn.
Khiến cho rừng pơ mu hàng trăm năm tuổi tiếp tục bị tàn phá.

khiến cho rừng pomu hàng trăm năm tuổi tiếp tục bị tàn phá
cổ quý hàng trăm năm tuổi bị đốn hạ nằm ngổn ngang như thế này
đối tượng khai thác vẫn chưa được ngăn chặn khiến cho rừng pomu hàng trăm năm tuổi tiếp tục bị tàn phá